Ong được xem là một loại côn trùng vô cùng có lợi cho cây trồng, vì sự có mặt của những chú ong này sẽ giúp cho cây trồng tăng khả năng thụ phấn và xua đuổi sâu gây hại.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một số nhà vườn ở huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Theo chân ông Trương Hòa Thọ, chúng tôi được ông dẫn tham quan khu vườn nhãn và giới thiệu nhiều nhà ong đang trong mùa lấy mật.
Ông cho hay cách đây 10 năm, gia đình ông chuyển đổi trồng nhãn, theo đó ông cũng bắt đầu nuôi ong.
Từ đó đến nay ông luôn duy trì khoảng 250 đàn ong trong vườn. Bởi ngoài lấy mật, đàn ong còn giúp tăng khả năng thụ phấn, đậu sai trái và nâng cao chất lượng trái nhãn. Trước thì xịt thuốc sâu nhiều lắm mà khi mà có ong thì tỷ như mừ mà mình giảm khoảng là.
Thuốc dưỡng động vật vậy đó thì sức khỏe mình nói chung đảm bảo hơn. Cái cây nhãn nó được, nó không có còn sâu thì cái hiệu quả cái chùm nhãn nó sai hơn, rồi thu hoạch nó nhiều tấn hơn.
Là một người đam mê trồng vườn, ông Bùi Văn Thạnh quê gốc ở Vĩnh Long cũng tìm về Lai Vung thuê đất để trồng 4.000 mét vuông nhãn.
Hiện nay ông cũng đang nuôi 700 đàn ong trong vườn nhãn của mình.
Ông chia sẻ, nhờ đàn ong mà vườn nhãn giảm đáng kể chi phí sản xuất, nhiều vụ mùa bội thu về lượng mật cũng như sản lượng nhãn.
Hoạch cái mật là mình có cái lợi của mình rồi.
Thì nhà vườn là được có cái là nó thụ phấn là đậu cho đậu trái sai.
Rồi coi như là nó khi mà mình đặt tại chỗ là coi như là những cái côn trùng nó sẽ lan tỏa đi đâu hết chứ nó không có tập trung tại cái vườn đó.
Thì coi như là nếu nhà vườn ít không phun thuốc bảo vệ thực vật thì họ sẽ tạo được cái sản phẩm sạch, là coi như là trái cây sạch.
Thì họ sẽ bán được giá cao, họ sẽ có cái lợi nhuận riêng của họ.
Tức là cái mô hình này thì đáng khuyến khích để cho cái cộng đồng áp dụng trong cái cộng đồng lớn và cùng mang lại nhận lớn cho bà con.
Nhưng mà để khuyến khích được cái này thì có lẽ thứ nhất là phải cần thời gian, thứ hai là phải có một cái cơ quan chuyên môn đi sâu vào cái này để nói được, thuyết phục được cho bà con nông dân cùng phối hợp.
Chứ nếu mà người này làm mà người kia.
Không làm, người kia tiếp tục phun thuốc bảo vệ thực vật thì cái đàn ong sẽ chết đi và cái thất thu cho cây trồng và thất thu cho người nuôi ong luôn. Cái
Nó sẽ bị phản tác dụng.
Theo ngành chuyên môn, nuôi ong trong vườn cây ăn trái là một mô hình kết hợp tuyệt vời giữa trồng trọt và chăn nuôi.
Vì nhờ sự hút mật của đàn ong mà cây ăn trái thụ phấn cao, sản lượng gia tăng, sản phẩm thu hoạch sạch do không có dư lượng thuốc trừ sâu.
Tuy nhiên, để nhân rộng mô hình, chúng ta cũng cần nghiên cứu những khuyến cáo của các nhà chuyên môn để mô hình nuôi ong trong vườn luôn đạt hiệu quả tốt nhất.